Thưa quý vị, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa hoàn tất hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố đối tượng Nguyễn Tiến Hùng, 30 tuổi, trú tại phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Về tội thành lập công ty ma để lừa bán sắt thép cho người khác nhằm chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, do cần tiền tiêu xài nên Hùng đã lên mạng tải hình ảnh chứng minh nhân dân của người khác.
Rồi về làm giả giấy phép đăng ký kinh doanh, thành lập công ty ma Quang Dinh chuyên bán sắt thép.
Với thủ đoạn đó thì vào ngày 14 tháng 3, Hùng đã lừa chiếm đoạt của một người dân ở thành phố Buôn Ma Thuột hơn 320 triệu đồng.
Ngoài ra, Hùng còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác của người dân ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Được biết, Hùng từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và đang bị công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 8 tháng 8, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tây Ninh cho biết đơn vị vừa bàn giao vụ việc vận chuyển trái phép.
Cá thể cầy hương cho công an Gò Dầu để tiếp tục điều tra xử lý.
Vào khoảng 15 h ngày 5 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông nhận được nguồn tin có đối tượng đang điều khiển xe ô tô con.
Vận chuyển động vật hoang dã từ huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh đi thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Đến 15 h 15 phút cùng ngày, qua công tác kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện người điều khiển xe tên Phạm Nhật Linh.
Sinh năm 1996, ngụ tại ấp Xóm Ruộng, xã Trí Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Tiếp tục kiểm tra xe, phát hiện trên xe đang chở 30 cá thể cầy hương.
Tổ công tác tiến hành bàn giao cho đội cảnh sát kinh tế công an huyện Gò Dầu.
Tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Lý, sinh năm 1992, trú tại khóm Châu Long 3, Châu Long 8, phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc để tiếp tục điều tra về hành vi buôn bán dầu nhớt.
Nghi vấn giả số lượng lớn.
Trước đó vào khoảng 10 h 30 phút ngày 5 tháng 8, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp với công an thành phố Châu Đốc.
Và Cục Quản lý Thị trường bắt quả tang Nguyễn Văn Lý đang lên xuống hàng hóa, nghi vấn là dầu nhất giả.
Từ xe ô tô tải vào trong phòng trọ do Lý thuê.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện và tạm giữ khoảng 23 lít và trên 2,6 tấn dầu nhớt.
Mỡ bôi trơn, phụ da các nhãn hiệu nổi tiếng. Ước tính trị giá hàng hóa khoảng 3 tỷ đồng.
Để phục vụ cho công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc kêu gọi những ai từng tham gia mua bán dầu nhớt với Nguyễn Văn Lý.
Thì đến công an thành phố Châu Đốc trình báo để phối hợp điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương cho biết vẫn đang cử các trinh sát truy tìm nhóm trộm cắp xe máy dùng dao và bình xịt hơi cay để tấn công người dân khi bị truy bắt.
Ghi lại vào ngày 7 tháng 8, một nhóm khoảng 3 thanh niên đi trên hai xe máy đến khu vực gần nhà ở xã hội Becamex Hòa Lợi, phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một để trộm xe máy.
Khi nhắm được chiếc xe máy đắt tiền, hai đối tượng ngồi trên hai xe máy đứng cách nhau khoảng 10 mét để cảnh giới.
Một đối tượng khác khi đi tới chiếc xe để bẻ khóa.
Khi đối tượng này đang dắt xe ra thì bị người dân phát hiện và tấn công.
Thế vậy một số người dân khác cũng lao đến vây bắt.
Đối tượng này ngay lập tức rút dao ra chống trả.
Một đối tượng khác đang ngồi trên xe máy cũng chạy lại dùng bình xịt hơi cay để giải cứu đồng phạm.
Vì băng trộm quá hung hãn, người dân không thể tiếp tục vây bắt.
Nên băng trộm đã chạy thoát.
Rất may một số người dân chỉ bị thương nhẹ khi vây bắt băng trộm này.
Từ những vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo người dân khi bắt trộm phải đặc biệt chú ý bảo đảm an toàn tính mạng cho bản thân.
Vì những kẻ trộm rất manh động và liều lĩnh.
Đến với những thông tin khác, tiến hành kiểm tra đột xuất nơi ở của đối tượng Dương Quang Mẫn.
Trú tại phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã phát hiện và bắt quả tang Mẫn.
Đang cất giấu một khẩu súng ngắn và 6 viên đạn.
Trước đó vào đêm ngày 5 tháng 8, anh Lương Minh Hiểu, chú cùng phường với Mẫn.
Đỗ một chiếc xe ô tô hiệu Innova trong sân nhà thì bị một đối tượng đứng ngoài cổng chĩa súng vào.
Bắn ba phát khiến chiếc xe ô tô hư hỏng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố Biên Hòa đã khám nghiệm hiện trường.
Thu giữ vật chứng liên quan và tổ chức điều tra truy xét.
Qua sàng lọc các đối tượng nghi vấn, lực lượng điều tra phát hiện Mẫn.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn liên quan đến vụ việc.
Bước đầu Mẫn khai khẩu súng trên do một người bạn thân đưa cho sử dụng để giải quyết khi có mâu thuẫn.
Công an thành phố Biên Hòa đang làm rõ nguyên nhân dẫn tới vụ việc trên.
Để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Với hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nguyễn Minh Hậu, trú tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Và Nguyễn Phạm Anh Khoa, chú tại huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Đã bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Vào khoảng 17 h 45 phút ngày 7 tháng 8.
Công an thành phố Đà Lạt phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Minh Hậu.
Đang cất giữ trong túi áo một gói giấy đựng 6 viên thuốc lắc và một gói ma túy ketamin.
Tại chỗ Hậu khai nhận đang chuẩn bị mang số ma túy trên.
Giao cho một người mua về để sử dụng.
Tiếp tục khai thác, đối tượng Hậu khai nhận cùng đồng bọn là Nguyễn Phạm Anh Khoa.
Đã thuê một phòng tại khu căn hộ du lịch thuộc đường La Sơn Phu Tử, phường 6 thành phố Đà Lạt.
Để ở và cất giấu ma túy.
Khám xét khẩn cấp tại phòng mà hai đối tượng Hậu và Khoa thuê.
Cơ quan công an phát hiện một túi chứa 134 viên thuốc lắc và ba túi chứa ma túy ketamin.
Ngoài ra còn có một cân điện tử màu bạc, một thìa kim loại màu trắng dùng để phân chia ma túy.
Đột nhập vào một xưởng máy trên địa bàn thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Lấy trộm số lượng lớn tài sản có giá trị khoảng 400 triệu đồng.
Vũ Hữu Hoàng Long, chú tại huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ tiến hành bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào khoảng 22 h 30 phút ngày 3 tháng 8.
Long đã lẻn vào trong nhà xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn Jungu Vina.
Thuộc phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ.
Lấy trộm tổng cộng 81 cái thuyền của máy dệt.
Rồi đưa ra ngoài bãi đất trống bỏ vào năm bao tải đem đi cất.
Đến khoảng hơn 20 giờ ngày 4 tháng 8.
Long điều khiển xe mô tô quay lại chỗ cất giấu để chở các bao tải trên mang đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng tuần tra của đồn công an khu công nghiệp Tân Thành phát hiện bắt giữ.
Đồn công an khu công nghiệp Tân Thành đã chuyển toàn bộ người và tăng vật.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại Hà Nội vào sáng sớm ngày hôm nay đã xảy ra một xưởng sản xuất vụ cháy.
Với lửa và khói bốc cao trong khu công nghiệp Quang Minh, huyện Mê Linh.
Diện tích nhà xưởng nơi phát cháy là khoảng 5.000 m hai.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Triển khai chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Vào tầm 6 giờ 30 tại xưởng thuộc công ty hệ thống năng lượng Việt Nam.
Đã xuất hiện cháy.
Theo người dân, ngọn lửa đã nhanh chóng lan rộng.
Khói đen bốc cao hàng chục mét.
Nói tóm lại là mức độ đám cháy này thì sự cố thì nó không biết trước được.
Thế thì sau khi phát hiện cháy thì nói chung là ngọn lửa lan quá nhanh.
Từ lúc sáng từ 6 giờ 30 ấy, là nó cháy từ đầu xưởng bên kia.
Xong rồi khoảng 30 phút sau thì nó cháy sang đầu bên này là cháy rất là to.
Lúc đấy là lực lượng chữa cháy sang cũng rất là đông.
Và triển khai chữa cháy luôn.
Tôi thấy là đám cháy này rất là nghiêm trọng, cháy to.
Trung tâm chỉ huy công an thành phố Hà Nội đã điều động hàng chục phương tiện chữa cháy.
Cùng cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thuộc ba đơn vị: công an huyện Mê Linh, công an huyện Sóc Sơn.
Và khu vực 1 thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Hà Nội nhanh chóng đến hiện trường.
Vụ cháy xuất phát từ nhà kho lan sang xưởng sản xuất.
Do đặc thù là xưởng nhựa sản xuất đồ chơi trẻ em.
Vì vậy vật liệu cháy trong kho rất là lớn và cháy sản sinh ra rất nhiều khói.
Nên việc tiếp cận khu vực chữa cháy có nhiều khó khăn.
Đặc thù cái vụ cháy nó là cái vật liệu dễ cháy.
Và nhà ở đây là nhà khung tiền thép có xây tường gạch bao quanh.
Thế thì chính vì vậy mà cái khả năng sụp đổ công kiện công trình.
Khi mà chúng ta chữa cháy trong điều kiện lâu dài.
Đấy là điều đương nhiên.
Và ở đây tại hiện trường chúng ta đã thấy cái sự sụp đổ một phần nào đó.
Và chúng tôi đã quyết định dùng cái phương tiện hữu hiệu như là máy xúc, máy ủi.
Để chúng tôi sẽ thay cái sức người để phá dỡ một phần cấu kiện.
Chúng ta tiếp cận ở bên trong để chúng ta chữa cháy.
Khoảng 9 giờ 30, lực lượng chức năng đã khống chế đám cháy để tránh cháy lan sang khu.

Nguyên nhân ban đầu chúng tôi chưa đánh giá được.
Nhưng về cái diện tích đám cháy là cái nhà xưởng khoảng 5.000 m.
Với tổng diện tích trên cái khu vực của cái lô.
Thứ 13 này là gần năm.
Trong khi đó là giữa đây một nhà xưởng và có một nhà xưởng nhà điều hành.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đã trong quá trình cháy cháy nhà xưởng.
Mà hiện nay cũng đã cho.
Sau khi đó chúng tôi đã cho chống cháy lan.
Và cho tách cháy toàn bộ khu vực.
Ở ngoài khỏi cháy sang khu nhà điều hành.
Và toàn bộ khu nhà xưởng.
Đến bây giờ thì báo cáo đồng chí là.
Như các đồng chí biết là tại hiện trường này là.
Các đội phòng cháy chữa cháy của các đơn vị địa phương.
Cũng đã thẳng thắn giúp đỡ.
Và hiện nay các họng nước liên quan khu công nghiệp chúng tôi.
Mà hiện nay cũng đang tiến hành.
Và đến tại thời điểm này.
Thì như thông tin báo cáo của cơ sở.
Thì cũng không có người mắc kẹt.
Ở trong đám cháy.
Và 100% anh em cán bộ chiến sĩ đang chữa cháy.
Thì đều an toàn.
Đây là cái thông tin ban đầu của vụ cháy.
Cũng trong sáng nay.
Một xưởng sản xuất mút xốp tại xã Minh Trí.
Huyện Sóc Sơn cũng đã cháy.
Với thời tiết còn nắng nóng như hiện nay.
Lực lượng chức năng cũng yêu cầu người dân.
Các doanh nghiệp chủ động trong công tác.
Đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Hạn chế mức thấp nhất về cháy nổ có thể xảy ra.
Kính thưa quý vị.
Ngày 8 tháng 8.
Công an quận Tân Phú, tp Hcm cho biết.
Đang củng cố hồ sơ xử lý 36 đối tượng.
Dương tính với chất ma túy.
Ở quán bar trên địa bàn.
Khoảng giờ 15 phút sáng cùng ngày.
Công an quận Tân Phú kiểm tra hành chính quán bar New Club.
Trên đường Thành Công, phường Tân Thành, quận Tân Phú.
Phát hiện 36 đối tượng dương tính với ma túy.
Thời điểm này trong quán bar có rất đông khách.
Qua test nhanh ma túy đối với 90 khách.
Và 32 nhân viên của quán bar.
Lực lượng chức năng xác định 36 người có kết quả dương tính với ma túy.
hiện lực lượng chức năng sàng lọc những người liên quan
Và làm rõ những sai phạm của quán bar.
Để xử lý theo quy định.
Ngày 8 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Gò Vấp, tp Hcm cho biết.
Đã bắt giữ nghi phạm trong vụ án xảy ra.
Trên đường Phạm Ngũ Lão, phường 7.
Khiến cho một người tử vong.
Và nghi phạm là Nguyễn Bình Khương Duy.
Tuổi, ngụ tại quận Phú Nhuận.
Nghi vấn ban đầu giữa nạn nhân.
Và đối tượng có mâu thuẫn về chuyện tiền bạc.
Khoảng 1 giờ sáng cùng ngày.
Hai người đàn ông chạy xe máy trên đường Phạm Ngũ Lão.
Khi tới chân cầu vượt ngã sáu Gò Vấp.
Thuộc phường 7 quận Gò Vấp thì dừng lại cãi nhau.
Trong lúc xô xát.
Người đàn ông 37 tuổi bị đối phương dùng hung khí đâm tử vong.
Nghi phạm đã rời khỏi hiện trường ngay sau đó.
Nhận tin báo, công an quận Gò Vấp.
Đã có mặt tại hiện trường tiến hành khám nghiệm.
Lấy lời khai những người liên quan để truy xét kẻ gây án.
Sau 2 giờ gây án.
Nghi phạm gây án đã bị bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đang lấy lời khai của nghi phạm.
Để làm rõ động cơ gây án.
Đến 15 giờ chiều ngày 8 tháng 8.
Lực lượng chức năng quận 11 thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với các đơn vị liên quan.
Mới giải quyết xong hiện trường vụ.
Cổng chào công viên nước Đầm Sen.
Bị đổ sập đè trúng một người đàn ông.
Khoảng 13 h 30 phút cùng ngày.
Cổng chào số 1A thuộc công viên nước Đầm Sen.
trên đường hòa bình quận mười một thành phố hồ chí minh
Bất ngờ đổ sập xuống đường.
Các nhân chứng cho biết thời điểm trên.
Trời đang có gió mạnh.
Một người đàn ông bị đè nằm lọt giữa mái vòm cổng chào.
May mắn không bị thương.
Tại hiện trường, cổng chào cao hơn 5 mét.
Được làm bằng tôn thép đổ sập.
Đã nằm chắn hết gần một làn đường Hòa Bình.
Khiến giao thông qua khu vực ủng tắc.
Cơ quan chức năng quận 11 sau đó điều xe cẩu.
Đến xử lý hiện trường, lập biên bản vụ việc.
Sáng ngày 8 tháng 8.
Công an thành phố Bạc Liêu.
Tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Đang tiếp tục làm việc với hai nhóm đối tượng thanh thiếu niên.
Có hành vi gây mất an ninh trực tự trên địa bàn.
Trong quá trình tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Tổ công tác 238 của công an tỉnh.
Phối hợp công an thành phố Bạc Liêu.
phát hiện mười hai đối tượng đang tụ tập
Trước cổng trường tiểu học Lê Văn Tám.
Thuộc phường 1 thành phố Bạc Liêu có biểu hiện nghi vấn.
Nên mời về cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Do có mâu thuẫn nên nhóm thanh niên do Ngô Thái Thi.
Sinh năm 2007, ngụ khóm 9 phường 1 thành phố Bạc Liêu cầm đầu.
Hẹn giải quyết mâu thuẫn với nhóm thanh niên.
Do Trang Nhật Đan.
Sinh năm 2004, ngụ ấp Trà Bang 1.
Thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi cầm đầu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 7 dao tự chế các loại.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Nhóm 5 người uống rượu pha cồn rửa tay chứa methanol.
Hậu quả là cả 5 người phải đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định Thành phố Hồ Chí Minh.
Vì ngộ độc methanol.
Và ngày 8 tháng 8, Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Thông tin chính thức về 5 nam bệnh nhân ngộ độc.
Do uống rượu pha cồn methanol.
Vào cấp cứu tại bệnh viện này.
Trong 2 ngày là ngày 6 và ngày 7 tháng 8.
Theo đó, bệnh nhân nam 25 tuổi.
Được người nhà chuyển vào Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Cấp cứu lúc 15 h hôm qua ngày 7 tháng 8.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng tỉnh táo.
Tiếp xúc được.
Kèm các biểu hiện như mệt, nôn ói nhiều, mắt mờ.
Nồng độ methanol trong máu là 114.
một trăm mười ba mười một mg trên một lít khí thở
Qua khai thác thông tin từ bệnh nhân.
Sự việc đáng tiếc xảy ra do.
Một người rót nhầm chai cồn.
Trong khi ngồi nhậu chung.
Có ca rượu rồi.
Mình khánh cơn anh ngủ.
Xong cái nó lấy nhầm cái cồn.
Kế bên đó.
Xong nó gót đầy ra.
Anh em uống. Uống.
Uống xong là thấy.
Cái gì cũng giống hệt gì rồi.
Đâu có để ý đâu.
Xong uống xong.
Ngày mưa thằng kia la lết.
Rồi biết uống cồn.
Hiện cả năm bệnh nhân.
Đang được điều trị tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Đang được lọc máu bù dịch.
Điều trị nội khoa theo phác đồ điều trị ngộ độc methanol.
Của Bộ Y tế.
Sáng nay, Diễn đàn Liên kết Phát triển Du lịch Việt Nam.
Đã khai mạc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Diễn ra trong 2 ngày.
Ngày 8 và ngày 9 tháng 8.
Và diễn đàn lần này được kỳ vọng.
Sẽ tạo ra những cầu nối liên kết.
Hợp tác chặt chẽ cho các doanh nghiệp du lịch Việt Nam.
Sau mùa dịch bệnh Covid-19.
Theo lãnh đạo Hiệp hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Đơn vị tổ chức.
Đây là lần đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức diễn đàn du lịch tầm cỡ và quy mô lớn.
Dưới hình thức một sự kiện giao thương gặp gỡ.
Kết nối, giới thiệu và quảng bá sản phẩm du lịch.
Dịch vụ du lịch giữa các tỉnh thành phố.
Trên cả nước và giữa các ngành du lịch với nhau.
Qua đó các doanh nghiệp du lịch.
Có thể giới thiệu các thế mạnh.
Sản phẩm du lịch đặc trưng của mình.
Để chào bán, quảng bá với các đối tác quốc tế.
Hoặc gặp gỡ trao đổi và đàm phán.
Định hướng các sản phẩm du lịch mới hấp dẫn.
Đảm bảo an toàn cho du khách.
Trong và ngoài nước khi trải nghiệm.
Hơn 100 gian hàng của các doanh nghiệp.
Đơn vị ban ngành đến từ khắp các tỉnh thành phố.
Trong cả nước đã góp mặt tại diễn đàn.
Cùng hàng ngàn voucher chào bán, tương tác.
Tri ân du khách.
Song song với các hoạt động giao thương.
Giữa các hãng lữ hành và đơn vị cung cấp dịch vụ.
Diễn đàn còn có hai hội thảo quan trọng.
Về giải pháp phục hồi và phát triển du lịch quốc tế.
Ở Việt Nam và đào tạo nguồn nhân lực.
Đạt chuẩn quốc tế cho khách sạn cao cấp.
Diễn đàn liên kết du lịch Việt Nam.
Được kỳ vọng là bước khởi đầu mạnh mẽ.
Trong mối quan hệ, hợp tác chặt chẽ.
Giữa các doanh nghiệp du lịch trên địa bàn tp hcm.
Nói riêng, doanh nghiệp lữ hành, khách sạn, vận chuyển.
Và cung ứng dịch vụ du lịch trên cả nước nói chung.
Hướng tới việc thu hút mạnh mẽ du khách.
Từ thị trường quốc tế sau đại dịch.
Sau hơn 3 tháng thi công dự án.
Cải tạo nâng cấp vỉa hè.
Các tuyến đường xung quanh hồ Con Rùa.
Quận 3 thành phố Hồ Chí Minh đang dần hoàn thành.
Và cơ quan chức năng và đơn vị thi công.
Đang gấp rút hoàn thiện.
Để đưa công trình vào khai thác mừng lễ 2 tháng 9.
Theo đại diện Ủy ban nhân dân quận 3.
Là chủ đầu tư dự án cũng cho biết.
Đang nỗ lực để công trình về đích đúng tiến độ.
Hiện vỉa hè các tuyến đường xung quanh hồ Con Rùa.
Đã và đang trong quá trình hoàn thành.
Việc lát đá granite.
Và dự kiến toàn bộ công trình sẽ hoàn thành.
Trước ngày 25 tháng 6 và bàn giao trước ngày 2 tháng 9.
Trong quá trình thi công, quận cũng đã chỉ đạo.
Các đơn vị đảm bảo an toàn giao thông cho người qua lại.
Đặc biệt vấn đề cây xanh được quan tâm nhất.
Do hạ tầng kỹ thuật khu vực này khá phức tạp.
Nên việc thi công khó tránh khỏi va chạm.
Vào rễ các cây cổ thụ.
Quận yêu cầu đơn vị thi công hạn chế.
Gây ảnh hưởng tới hệ thống cây xanh hiện hữu.
Tại khu vực xung quanh hồ Con Rùa.
Khu vực Hồ Con Rùa có tên công trường quốc tế.
Là nút giao của đường Phạm Ngọc Thạch.
Trần Cao Vân và Võ Văn Tần.
Xung quanh hồ có nhiều nhà hàng, quán bar, cà phê.
Là nơi được nhiều người dân du khách đến vui chơi giải trí.
Do đó, sau khi hoàn thành dự án cải tạo.
Sẽ giúp khu vực này có sự thay đổi diện mạo.
Góp phần thu hút người dân xung quanh.
Du khách đến tham quan vui chơi.
Thúc đẩy du lịch phát triển.
trước đó hồi tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Quận 3 đề xuất làm phố đi bộ chất lượng cao.
Ở khu vực hồ với tổng diện tích 19.500 m hai.
Gồm 5 khu chức năng.
Đài nước ở trung tâm hồ.
Trình diễn ở đường Phạm Ngọc Thạch.
Văn hóa triển lãm ở đường Võ Văn Tần.
Ẩm thực ở đường Trần Cao Vân.
Giải trí ở đường Phạm Ngọc Thạch.
Tuy nhiên hiện công trình chưa triển khai.